Thưa quý vị, liên quan đến trận lũ quét cuốn trôi 17 người tại bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa vào sáng hôm qua.
Tính đến nay, lực lượng chức năng và chính quyền địa phương và bà con dân bản đã cứu được 5 người.
Hiện tại chính quyền địa phương và lực lượng chức năng đang huy động tối đa lực lượng để khẩn trương tìm kiếm 12 người vẫn còn mất tích do bị lũ ống, lũ quét kinh hoàng.
Công tác tìm kiếm vẫn sẽ được tiếp tục triển khai khẩn trương trong ngày hôm nay.
Theo những người chứng kiến vụ việc, mưa lũ đã cuốn phăng 20 ngôi nhà và một nhà văn hóa bản Na Xá, khiến 17 người cùng mất tích.
Năm người cứu được đều trong tình trạng bị thương, đang được cứu chữa tại trạm y tế xã.
Các chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nam Mèo cùng với lực lượng tại chỗ ngay lập tức được huy động đến các nơi sạt lở để di rời người dân đến nơi tránh trú bão.
Đồng thời khẩn trương di rời cơ sở vật chất, trang thiết bị của điểm trường mầm non trên địa bàn đến nơi an toàn.
Hai xã bị nặng nhất là Na Mèo và Sơn Thủy. Đối với Na Mèo thì mất tích 17 người và chúng tôi đã chỉ đạo anh em là cứu được 5 người.
Thông tin sơ bộ là như vậy và hiện nay thì đang mất tích là 12 người và đang tiếp tục chỉ đạo các xã có liên quan.
Đặc biệt là Nam Mèo, Sơn Thủy và dọc sông Luồng để tìm kiếm số người mất tích và chỉ đạo bệnh viện đa khoa để cấp cứu số người đã cứu được.
Số lượng là 5 người. Hiện nay thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho các cái tổ đặc biệt của huyện có 3 lực lượng biên phòng, dân quân tự vệ và đoàn thanh niên hai xã là Na Mèo và Sơn Thủy.
Để tiếp cận với hai cái bản hiện tại đang bị cô lập là bản Sa Ná và bản Son, xã Na Mèo.
Hiện chính quyền địa phương phối hợp với các lực lượng chức năng khẩn trương tìm kiếm những người bị mất tích.
Tuy nhiên, do nước của con suối Son lên quá cao và hung dữ, thông tin liên lạc với bản Sa Ná cũng bị gián đoạn, khiến công tác tìm kiếm cứu nạn càng gặp nhiều khó khăn.
Các lực lượng như bộ đội biên phòng, công an, chính quyền địa phương, người thân và người dân vẫn đang tổ chức tìm kiếm.
Nhưng mưa vẫn chưa ngớt, nước ở các sông suối chảy xiết nên công tác tìm kiếm rất khó khăn.
Hiện tại bản Sa Ná vẫn còn hơn 200 hộ bị cô lập với bên ngoài. Tuy nhiên, người dân ở đây vẫn có đủ lương thực, thực phẩm và nước sạch để sử dụng.
Những gia đình bị nước lũ cuốn trôi nhà đang ở tạm tại nhà những người anh em họ hàng.
Cũng tại Thanh Hóa, do ảnh hưởng hoàn lưu cơn bão số 3, trong 2 ngày qua ở huyện vùng cao biên giới Mường Lát, mưa bão đã khiến một người thiệt mạng.
Tính đến nay đã có 13 điểm sạt lở khiến tuyến giao thông huyết mạch từ miền xuôi lên huyện miền núi này bị tê liệt.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Chiều qua, Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ ẩu đả khiến một phụ nữ bị chém trọng thương phải nhập viện cấp cứu.
Hiện cơ quan điều tra đang tiến hành xác minh và mời những người có liên quan lên lấy lời khai để làm rõ vụ việc.
Thông tin ban đầu khoảng 18 h 45 phút ngày 2 tháng 8, một nhóm thanh niên gồm 6 người, tất cả đều bịt mặt, đi trên 3 chiếc xe máy tháo biển số.
Mang theo dao dựa đến quán cà phê Bằng Hữu, thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm của chị Bùi Thị Lý Hương, 35 tuổi.
Chửi rủa la hét, tìm anh Bùi Văn Khánh và Bùi Văn Hòa đều là em trai chị Hương để đòi nợ.
Khi biết cả anh Khánh và anh Hòa không có trong quán, nhóm này đã đập phá và dùng dao chém nhiều nhát vào người chị Hương.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan công an thị trấn Lộc Thắng và huyện Bảo Lâm đã có mặt lập biên bản.
Ghi nhận hiện trường vụ việc để phục vụ công tác điều tra.
Hiện vụ việc trên đang được cơ quan chức năng huyện Bảo Lâm điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ Nguyễn Chí Công.
Ngụ xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, là đối tượng bị công an huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Ra quyết định truy nã đặc biệt về hành vi cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra, với thủ đoạn sử dụng bình xịt hơi cay, gậy điện tấn công, hành hung các nạn nhân.
Đi trên các đoạn đường vắng để cướp xe máy rồi tẩu thoát.
Trong tháng 7 năm nay, Nguyễn Chí Công cùng đồng bọn đã thực hiện chót lọt nhiều vụ cướp xe máy.
Của các nạn nhân trên nhiều địa bàn khu vực thuộc các tỉnh Đồng Nai, Long An, Đồng Tháp.
Sau thời gian lẩn trốn, đến ngày 2 tháng 8 năm nay, đối tượng Công bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại nhà người thân ở xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Bộ Xây dựng vừa có thông báo kết quả giám định nguyên nhân sự cố sập tường.
Tại công trình xây dựng nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Bô Sinh.
Khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng ngày 15 tháng 3.
Khoảng 10 công nhân đang thực hiện việc tô tường tại bức tường dài hơn 30 mét, cao hơn 10 mét.
Thì bức tường bỗng sập đè lên nhiều người. Vụ tai nạn khiến 7 công nhân tử vong và một người bị thương.
Theo thông báo nói trên, nguyên nhân chính gây ra sự cố được xác định là do kết cấu tường đầu hồi nhà xưởng.
Tại trục A3 được tính toán thiết kế với sơ đồ kết cấu không hợp lý, không đảm bảo khả năng chịu lực.
Bộ Xây dựng đã phân định trách nhiệm các tổ chức cá nhân có liên quan đến vụ việc.
Trách nhiệm đầu tiên thuộc về chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Vô Sinh.
Khi tổ chức quản lý dự án không tuân thủ đúng các quy định của pháp luật.
Về quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình, quản lý chất lượng khảo sát, thiết kế thi công và lựa chọn nhà thầu.
Thứ hai là nhà thầu tư vấn thiết kế công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng dịch vụ Cát Thành.
Công ty này thực hiện thiết kế xây dựng công trình khi không có chứng chỉ năng lực hoạt động phù hợp với loại công trình công nghiệp.
Tính toán thiết kế xây dựng đầu hồi có nhiều sai sót, không đảm bảo khả năng chịu lực.
Thứ ba là nhà thầu thẩm tra thiết kế bản vẽ thi công, công ty cổ phần đầu tư xây dựng Long An Indico.
Công ty này báo cáo thẩm tra thiết kế thiếu các nội dung tính toán, kiểm tra lại hạng mục tường đầu hồi.
Không chỉ ra được những sai sót bất hợp lý trong thiết kế tường đầu hồ nhà xưởng.
Tại Bình Định, trung bình mỗi năm có đến hơn chục vụ tai nạn do việc câu móc điện xảy ra ở vùng nông thôn, khiến nhiều người tử vong.
Hệ thống lưới điện hạ áp đang trong tình trạng mất an toàn bởi người dân thiếu nhận thức về mối nguy hiểm này.
Những đường dây điện được mắc chằng chịt chồng chéo lên nhau như mạng nhện như thế này khá phổ biến ở vùng nông thôn tỉnh Bình Định.
Đường dây điện có thể đi xuyên trong bụi cây ven đường hoặc đi sát trên mái nhà dân.
Dây điện đã vậy, cột điện cũng chẳng khá hơn. Từ tre, bạch đàn đến khúc gỗ đều được tận dụng để làm cột.
Nhiều người dân tự ý đấu nối không đúng quy định, đường dây xà thấp xuống đất, có nơi cách mặt đất chưa tới 1 mét, khiến nhiều năm nay người dân sống gần khu vực này vô cùng lo sợ.
Nói cũng nói đầu chứ mà nay cứ đâu mai mốt đâu cũng giải thôi, để con làm chú từ từ, chứ giờ chịu với làm nào.
Không chỉ đường dây điện nguy hiểm mà hàng chục công tơ điện chen lấn nhau để kiếm cho mình một vị trí thật vững chắc trên một trụ điện chòng trơ.
Đáng ngại là những trụ có công tơ đeo bám lại nằm sát với nhà dân, là mối nguy hiểm thường trực sự cố chập điện, cháy nổ các công tơ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Thì khi bắt đầu lắp điện thì ai cũng nói là tôi bảo đảm an toàn, hứa, nhưng xong khi về rồi là có một số thì trồng trụ bê tông, nhưng đại đa số là cứ trồng trụ cây, trụ tre.
Vài ba năm thì nó ngã, cũng rất là sợ xe công tơ thì thuộc trách nhiệm mình theo của hộ gia đình, nhưng mà họ thì không có làm.
Trên thực tế, hầu như năm nào tỉnh Bình Định cũng xảy ra những vụ tai nạn điện mà nguyên nhân chính xuất phát từ sự xuống cấp của hệ thống lưới điện nông thôn.
Sự chủ quan của người dân, sự thiếu quan tâm của đơn vị quản lý đã dẫn đến các trường hợp điện bị nhiễu, trụ đổ ngã khi mưa to gió lớn.
Sau khi mà ngành điện lắp đặt công tơ.
Cũng phải kiểm tra cái an toàn điện xe công tơ. Khi chuẩn chỗ nào đảm bảo an toàn điện thì mới được cung cấp điện cho người dân.
Thì đó phải tuyên truyền cho người dân là hiểu được cái vấn đề đó, chứ còn nhiều người dân cũng chưa hiểu hết.
Thì cứ phía sau công tơ rồi tự kéo, tự mua, tự dùng điện thì nó nhiều cái nó cũng bất cập, nó mất an toàn, nó không đảm bảo.
Thời gian qua, mặc dù ngành điện đã có nhiều nỗ lực để đầu tư cải tạo lưới điện nông thôn.
Thế nhưng vì nhiều nguyên nhân, trong đó có nhận thức hạn chế của một bộ phận người dân.
Trong việc giăng mắc và sử dụng điện đã dẫn đến tình trạng nguy hiểm nói trên.
Thiết nghĩ ngành chức năng và chính quyền địa phương cần có giải pháp thiết thực hơn khi mùa mưa bão đang đến gần.
Hai thanh niên quê Quảng Nam đã mua hàng trăm tài khoản Facebook rồi đổi tên thành Messenger Việt Nam.
Sau đó soạn tin nhắn trúng thưởng gửi đến các tài khoản trong danh sách để lừa đảo, chiếm đoạt 400 triệu đồng của nhiều người.
Công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai thanh niên này.
Hai đối tượng tên là Nguyễn Đức Thiên An sinh năm 1999 và Ngô Xuân Đạt sinh năm 2001, cùng ngụ xã Duy Sơn, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó nhận được tin báo của một bị hại, nhận được thông báo qua mạng của nhóm này.
Nộp 3,5 triệu đồng phí hồ sơ để được nhận phần thưởng của mạng xã hội Facebook, gồm một xe máy SH trị giá 97 triệu đồng và 200 triệu đồng tiền mặt.
Nạn nhân đã tin theo, đóng 3,5 triệu đồng, sau đó tiếp tục được hướng dẫn đóng thêm 59,7 triệu đồng nữa mới được lấy giải thưởng.
Nạn nhân đã làm theo hướng dẫn của An và Đạt, nhưng sau khi nộp tiền thì phần thưởng không thấy đâu.
Biết mình bị lừa, bị hại đã làm đơn tố cáo đến công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt vừa tiến hành lập biên bản tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh mặt hàng thịt tươi sống.
Tại quầy số 1A11 chợ mới Đà Lạt Center, thành phố Đà Lạt.
Chủ quầy hàng này là bà Đỗ Thị Thu Hồng, người tàng trữ trên 8 tấn thịt heo trong kho lạnh không đạt tiêu chuẩn.
Trong đó có gần 1 tấn đã bốc mùi hôi thối.
Được biết, bà Đỗ Thị Thu Hồng có giấy phép kinh doanh thịt tươi sống tại chợ mới Đà Lạt Center từ năm 2014.
Hàng ngày bà thường mua thịt heo, xương, chân giò heo từ các lò mổ thuộc thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc, huyện Đạ Tẻ.
Bán lại cho các cơ sở dịch vụ ăn uống cũng như bán lẻ cho người dân.
Số thịt tồn dư bà lưu trữ tại kho lạnh của gia đình để bán sau.
Tuy nhiên, khi số thịt heo dư lên đến 8 tấn, trong đó có gần 1 tấn đã hư hỏng hôi thối thì bị công an phát hiện.
Hiện toàn bộ số thịt heo trên đã được tiêu hủy.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm sẽ chuyển 100% các phản ánh về tình trạng chậm trễ gây phiền hà.
Không thực hiện đúng như quy định của cơ quan hành chính nhà nước, của cán bộ, công chức để cơ quan chức năng giải quyết.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa có báo cáo gửi Bộ Tư pháp về việc thực hiện một số nhiệm vụ giải pháp.
Để giảm chi phí tuân thủ pháp luật.
Nâng xếp hạng chỉ số chi phí tuân thủ pháp luật quý 2 năm 2000.
Đáng chú ý về cải cách hành chính, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cho biết đã triển khai thực hiện nề nếp.
Có hiệu quả nhiệm vụ kiểm soát thủ tục hành chính, hoàn thiện hệ thống thể chế.
Và các thủ tục hành chính trong công tác kiểm soát thủ tục hành chính ở thành phố.
Đơn vị áp dụng công nghệ thông tin quá trình tiếp nhận, xử lý, trả kết quả.
Từ đầu năm đến ngày cuối tháng 7, Văn phòng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã tiếp nhận 53 trường hợp.
Phản ánh kiến nghị của cá nhân tổ chức về quy định hành chính, thủ tục hành chính ở thành phố.
Cụ thể có 6 trường hợp tiếp nhận qua văn bản, 45 trường hợp tiếp nhận qua hộp thư điện tử.
Và hai trường hợp tiếp nhận qua số điện thoại phản ánh kiến nghị.
Trong đó có 28 trường hợp phản ánh về hành vi chậm trễ gây phiền hà.
Thực hiện hoặc không thực hiện đúng quy định của cơ quan hành chính nhà nước, của cán bộ công chức.
Có 25 trường hợp phản ánh kiến nghị không thuộc phạm vi tiếp nhận xử lý của Nghị định số 20 năm 2000.
Được sửa đổi bổ sung. Văn phòng Ủy ban nhân dân.
Tp hcm có văn bản chuyển 28 trên 28 trường hợp thuộc phạm vi tiếp nhận đến cơ quan có thẩm quyền để xem xét xử lý theo quy định.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch tổng ra quân kiểm soát xe ô tô chở khách, ô tô vận tải trên địa bàn.
Cảnh sát giao thông công an tp Hcm đã lập chốt tại các cửa ngõ trọng điểm để xử lý nghiêm những sai phạm.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại đoạn đường xa lộ Hà Nội thuộc phường Tân Phú, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi đây, đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc đang tổ chức tổng kiểm soát các loại phương tiện.
Sau nhiều lần ra quân thì số lượng người vi phạm đã giảm đi đáng kể.
Qua đó thì góp phần nâng cao ý thức người dân trong việc chấp hành luật lệ an toàn giao thông và hạn chế tối đa các sai phạm.
Quốc lộ 1 và xa lộ Hà Nội là cửa ngõ phía đông của thành phố Hồ Chí Minh với lượng phương tiện cơ giới lưu thông cao.
Nên khu vực này thường xuyên xảy ra ủng tắc và tai nạn giao thông, đặc biệt liên quan đến xe container, xe tải, ô tô khách.
Thế nhưng trong quá trình ra quân xử lý vi phạm, vẫn còn một số tài xế có thái độ không hợp tác với lực lượng chức năng. Hiện nay là do người.

Dọc theo tuyến quốc lộ vẫn còn tình trạng đón trả khách không đúng nơi quy định, tiềm ẩn những nguy cơ mất an toàn giao thông.